Xin kính mời quý vị khán giả cùng đến với miền non nước Cao Bằng, thăm các bản làng của đồng bào Nùng An và lắng nghe những giai điệu ngọt ngào của làn điệu hèo phương.
Những lời ca điệu hát đã ăn sâu vào trong tiềm thức của mỗi người dân, trở thành nét văn hóa truyền thống mang đậm bản sắc dân tộc.
Đồng bào dân tộc Nùng thường sinh sống tập trung ở các tỉnh Lạng Sơn.
Cao Bằng, Lào Cai, Hà Giang, Bắc Cạn, Bắc Giang, Tuyên Quang, Quảng Ninh.
Cuộc sống hòa hợp với thiên nhiên, con người hiền hòa và chân chất, nên đồng bào Nùng ở hầu hết các nơi đều còn giữ được những nét văn hóa truyền thống của dân tộc mình.
Văn hóa dân gian dân tộc Nùng phong phú về nội dung, đa dạng về thể loại.
Trong kho tàng ấy, dân ca là hồn cốt.
Giữ vai trò vị trí trung tâm.
Với nhóm Nùng An ở Cao Bằng, Hèo Phương là một trong những làn điệu dân ca được yêu thích. Tại huyện.
chia hèo phương ra làm hai loại
loại hát trong nhà và loại hát ngoài trời
Chia hẻo phương ra làm hai loại, loại hát trong nhà và loại hát ngoài trời. Chúng tôi cũng không biết hẻo phương có từ bao giờ.
Chỉ biết lúc sinh ra, bà và mẹ đã hát.
Ngày bé chúng tôi theo các anh chị đi chơi.
Thấy họ hát thì mình học theo.
Đây là văn hóa lâu đời của người Nùng chúng tôi.
Tôi rất yêu thích hẻo phươn.
Bản thân tôi là từ bé đấy thì thấy.
Đàn anh đàn ông ấy thì là có khách.
Ví dụ bên nữ về đến nhà thì bên nam ở đây là.
Mời vào nhà xong hát thì cứ đi theo là thấy cái làn điệu này khẻo hơn là.
Thì là rất đẹp.
Mà tiếng ca ngợi của các ông các bà nó đặt ra từ lúc nào cũng chả biết.
Thì thấy hát thế này nhiều số người nó không biết nghe.
Nhưng mà nó bảo cái tiếng vọng của nó là vang âm.
Ra đứt xong bắt đầu vào kênh vào gan rất là thấy sướng.
Thích cái làn đề Hẻo Phơn này.
Rất nhớ và rất thích dạy cho các em ở trong làng, các cháu trong làng.
Loại hát trong nhà gồm các khúc phương trong nghi lễ cúng thần.
Như khúc ca cầu hoa, mừng thọ, cầu yên.
Những khúc ca giao duyên khi trong bản có trai gái bản khác đến chơi.
Các bài phươn mừng bản, mừng nhà mới, thậm chí hát trong nhà.
Chỉ đơn giản là những câu hát.
Đối đáp thăm hỏi nhau mỗi khi đến nhà chơi.
Cùng ngồi tâm sự, thủ thỉ chuyện cuộc sống đời thường.
Hai người phụ nữ có thể vừa giúp nhau làm việc, vừa cất cao tiếng hát cho công việc bớt tẻ nhạt.
Đồng thời chia sẻ với nhau những nỗi niềm buồn vui trong cuộc sống.
Những câu chuyện khó nói lên thành lời.
Chỉ có thể giải bày thông qua những câu từ và giai điệu hèo phương.
Hèo Phương rất đa dạng về thể loại và hoàn cảnh hát.
Chúng tôi thường hát nhiều trong lễ mừng nhà mới và ở đám cưới.
Đám cưới là ngày vui của cả bản làng chứ không phải chỉ của hai vợ chồng trẻ.
Đây là dịp để chúng tôi bày tỏ niềm vui với đôi trẻ.
Ví dụ như vào mùa thế này là nó cũng có bài hát của nó.
Khi gặt xong nó cũng có bài hát nhưng mà nó liên quan là cái đấy thôi.
Đấy, thì ngày hội hè thì nó lại khác bài.
Đấy, ví dụ đám cưới nó lại khác bài.
Mừng thọ 61 nó lại khác bài.
Cái nội dung của nó, cái bài của nó thì lấy ra nếu mà hát như ngày xưa là cả ngày cả đêm đấy.
Nó có từng bài một đến cuối mà bây giờ về thế này là bản thân của tôi với ông Bạch cũng là tự nghĩ ra để hát.
Loại hình hát ngoài trời là những khúc ca giao duyên của trai gái gặp nhau ngoài đường.
Nội dung hát chủ yếu là ứng khẩu.
Hát ngoài đường có thể tùy hoàn cảnh để ứng tác.
Nếu hai bên nam nữ chưa gặp nhau lần nào, sẽ hát để làm quen nhau.
Nếu đôi bên nam nữ đã từng quen biết nhau, họ hẹn nhau cùng hát thì sẽ ứng tác để thăm hỏi nhau về cuộc sống, về gia đình, thậm chí về tình cảm của đối phương.
Một trong những điều đặc biệt của làn điệu hèo phương là người ta không thể hát một mình mà thường phải có bạn hát.
Mỗi bên nam nữ đều có hai người.
Một người hát giọng trầm, một người hát giọng thanh.
Giọng cao luôn chủ động dẫn đường về tiết tấu, cao độ, trường độ, đúng nhịp, luyến láy.
Còn giọng thấp hòa theo, nâng đỡ như trợ sức vươn cho giọng cao.

Heo phải có đôi.
Nếu chỉ hát đôi nam nữ thì một người hát giọng cao, người hát giọng thấp.
Chúng tôi cũng thường hát đôi nam nữ hoặc chỉ hát đôi nữ thôi.
Hát giọng cao rất khó vì vừa phải có giọng tốt, vừa phải hát cao, vừa phải có hơi dài, lại phải biết luyến láy.
Mỗi người sẽ thường hát ở một vị trí cố định.
Khi hát đối với đôi nam, mình hát tốt sẽ cảm thấy tự tin với bạn hát hơn.
Người khác nghe không hiểu ý nghĩa của các bài hèo sẽ không yêu thích ngay.
Nhưng hiểu được ý nghĩa và nội dung rồi thì chắc chắn cũng sẽ yêu thích Hèo Phương như chúng tôi.
Thanh niên trai gái gặp gỡ nhau có thể cất tiếng phương mời bạn hát.
Đối phương ưng ý thì đáp lại, cuộc vươn được bắt đầu.
Do đặc trưng của hèo phương êm nhẹ, mượt mà.
Nên khoảng cách giữa các cặp hát tương đối gần để đôi bên nghe được nội dung câu hát của nhau.
Nội dung của các cuộc hát hầu hết đều tuân theo các trình tự là hát chào.
Hát các mừng làng bản, thổ công, mừng mỏ nước, mừng nhà cửa ruộng vườn.
Sau đó là những bài phương về tâm sự, thổ lộ tình cảm, ước nguyện duyên tình, đố chữ.
Sau cùng là Phơn chia tay.
Lời hèo phương theo thể cổ phong, lối thơ không quá khắt khe với niêm luật.
Mà chủ yếu là ý tứ đậm đà, đằm thắm.
Khi hát, người hát giọng kim cất tiếng hát trước.
Khi họ đến chữ thứ hai thì người hát bè trầm hòa giọng bắt vào chữ thứ ba.
Và cùng hòa theo nhau tạo thành hai bè trầm bồng.

Lời và giai điệu không khớp với hoàn cảnh thì bạn hát sẽ cười chê.
Không biết có từ bao giờ nhưng hèo phương luôn được cha ông chuyển cho các thế hệ con cháu.
Sinh ra tại xóm Bắc Rằng, ngay từ nhỏ, lớp người như bà Yên, bà Thủy đã gắn bó với những làn điệu hèo vươn mượt mà này.
Cho đến giờ, khi đã ở tuổi bà nội bà ngoại, nhưng nếu chị em có dịp nông nhàn gặp nhau.
Thì dù ngay bên đường, các bà.
Cũng túm tụm, rủ rỉ cùng hát cho nhau nghe.
Vừa thăm hỏi cuộc sống, vừa muốn biết bạn của mình đến giờ giọng ca có còn ngọt ngào như thời còn xuân sắc.
Gia đình tôi cũng đều thích hẻo phươn.
Nếu có khách đến nhà chơi, chúng tôi sẽ mời anh em bạn bè đến cùng hèo phương cho khách nghe.
Sau này nếu bản tôi có làm du lịch, có du khách nước ngoài đến.

Mừng khách tới nhà, hy vọng khách sẽ thấy yêu thích dân ca của dân tộc tôi.
Hiện nay, để giữ gìn và lưu truyền làn điệu hèo phương.
Những người đam mê hát hèo phương tập hợp lại thành câu lạc bộ.
Truyền dạy dân ca cho những em thiếu niên lứa tuổi trung học và tiểu học.
Ông Lương Văn Bạch là một trong những người tâm huyết với việc truyền dạy dân ca cho thế hệ trẻ.
Là một người nông dân quanh năm gắn bó với ruộng vườn.
Nương rẫy. Chỉ có duy nhất một điều khiến ông Bạch nhiệt huyết với việc truyền dạy.
Đó là tình yêu với làn điệu hèo vươn.
Không có thủ lao, không có hội trường.
Chỉ cần một khoảng sân đủ rộng là đã có thể trở thành sân khấu.
Để ông Bạch và những nghệ nhân làng say sưa hát, say sưa tập luyện và truyền lại làn điệu cho thế hệ trẻ.
Em cũng được nghe dân ca của mình.
Nhiều người được nghe ở các dịp lễ hội, trong các đám cưới.
Hay ở bên ngoài cũng được nghe các ông các bà để hát hèo phun.
Theo cảm nhận của em về bài hát là thấy hay, thấy có ý nghĩa.
Đều mang theo phong cách của dân tộc mình hết.
Em nghe làn điệu dân ca ở trong những ngày hội.
Trong những ngày đám cưới ạ, em thấy là rất hay, nghe rất tình cảm.
Em mong muốn là các bạn trẻ bằng tuổi em.
Như em hiện tại thì sẽ cố gắng bắt đầu phát huy và học tập những điều của cha anh đi trước.
Gần đây, tại mỗi con ngõ nhỏ của các gia đình trong xóm Park Rằng.
Thỉnh thoảng vẫn vang lên những điệu hát dân ca của các em thiếu nhi.
Với niềm đam mê ca hát, cùng sự hướng dẫn tận tình của các thế hệ đi trước.
Những em nhỏ còn chưa thuộc con chữ này.
Đã dần làm quen với Hèo Phương.
Và bắt đầu yêu thích điệu hát dân ca của các bà, các chị.
Hiện nay, nhiều bé trong xóm Bắc Rằng đang trong tình trạng nói không sõi tiếng Nùng.
Cũng như chưa thành thạo tiếng phổ thông.
Nhờ học hèo phương, học những lời ca bằng tiếng Nùng.
Giúp các em không được quyền quên đi tiếng nói của dân tộc mình.
Dù cuộc sống có hiện đại đến thế nào.
Chúng tôi cũng muốn dạy hát.

Nhưng còn nhiều khó khăn, các cháu nhỏ thì còn đi học.
Lớn chút nữa thì đi làm, đi ra khỏi bản rồi.
Có về thăm bản cũng không nhiều thời gian dành cho học hát.
Mà hát Hèo Phương không dễ, không phải học mà hát được ngay.
Vì còn luyện tập với đôi hát, khi hát phải ứng tác ngay chứ không có lời cố định.
Vì vậy cũng cần phải có năng khiếu.
Ngoài việc giữ gìn và phát huy nền văn hóa truyền thống.
Người Nùng An còn chú trọng đến việc nuôi dưỡng và giáo dục lớp trẻ.
Trong những điều nhỏ nhặt.
Như cách trân trọng bộ trang phục truyền thống của dân tộc mình.
Giống như các tộc người Tày Nùng khác, trang phục của người Nùng An rất giản dị.
Được cắt may đơn giản nhưng cẩn thận.
Từ loại vải tràm do họ tự tay làm nên.
Những con em người Nùng An dù công tác ở đâu, ở bất kỳ cương vị nào.
Khi về đến bản đều thay trang phục truyền thống.
Rồi mới đi chơi, thăm hỏi họ hàng, làng xóm hay đi làm nương rẫy giúp gia đình.
Dù công việc lưu giữ những câu hát dân ca sẽ còn nhiều khó khăn.
Trong tình hình phát triển như vũ bão của các loại hình âm nhạc hiện đại.
Nhưng những chăm chút cho văn hóa truyền thống của người dân nơi đây.
Từ việc duy trì sử dụng trang phục truyền thống, giáo dục con trẻ yêu văn hóa dân gian.
Cho đến các hoạt động truyền dạy dân ca.
Sẽ là những tiền đề để văn hóa truyền thống của đồng bào Nùng An nơi đây luôn được trao truyền và tồn tại.
Thưa quý vị và các bạn, đến thăm bản Nùng An.
Quý vị sẽ có dịp được lắng nghe những câu hèo phương mượt mà, thiết tha trên các đồi núi, nương ngô.
Hèo phương làm đẹp bản làng trong các lễ hội, đám.

Nối để các đôi trai gái gửi gắm những mong muốn, khát vọng về tình yêu, hạnh phúc thông qua những câu hát.
Có lẽ vì thế mà làn điệu hèo phương sẽ còn được lưu giữ và trao truyền cho đến mãi về sau.
Thưa quý vị và các bạn, huyện Quảng Uyên, tỉnh Cao Bằng.
Là khu vực có đông người Tày sinh sống.
Mặc dù vậy, phần lớn thế hệ con cháu của người Tày nơi đây.
Lại không thông thạo hát then đàn tính, vốn là nét văn hóa đặc trưng của dân tộc mình.
Thế nhưng cũng trên mảnh đất này, có một người vẫn luôn tha thiết và say mê câu hát then, tiếng đàn tính.
Nhờ sự nhiệt tình và năng nổ của người đàn ông này, nhiều bà con dân tộc Tày nói riêng.
Người dân ở huyện Quảng Uyên nói chung đã tìm thấy trong mình tình yêu đối với bản sắc văn hóa của dân tộc.
Trong tiểu mục Người giữ gìn bản sắc hôm nay, chúng tôi xin được giới thiệu về ông Nguyễn Duy Liêm.
Người giúp lan tỏa giá trị truyền thống của dân tộc Tày trên mảnh đất Quảng Uyên.
Đây là một buổi tập thường lệ của lớp học hát then đàn tính mà ông Liêm mở ra vào mỗi sáng cuối tuần.
Lớp học không quá đông nhưng đầy đủ lứa tuổi thành phần, từ người về hưu, người đi làm cho đến học sinh hay các em nhỏ.
Mỗi người khi tham gia lớp học đều có một mong muốn, mục đích riêng, nhưng đều chung nhau một cảm nhận.

muốn gìn giữ cái bản sắc văn hóa muốn đem cái làn điệu đàn tính này đến thế hệ trẻ sau này

Có niềm đam mê về đàn tính và truyền dạy lại cho chúng em thì là em cảm thấy là bác là con người tận tình.
Mong muốn và phát huy, gìn giữ bản sắc dân tộc, không muốn là sau này nó bị mai một ạ.
Thành viên lớp học tham gia khá đều đặn và thường xuyên, không chỉ bởi các buổi học hoàn toàn miễn phí.
Mà còn bởi người đứng lớp thực sự là một người thầy tận tình và nhiều tâm huyết.
Từ khi nghỉ hưu cách đây vài năm, ông Liêm cùng một vài người bạn bắt tay vào thực hiện ước muốn.
Tạo ra một không gian giao lưu và truyền dạy lại nghệ thuật hát then đàn tính cho những người trẻ.
Đến nay, dù mới triển khai được đôi ba lớp học, nhưng sự thay đổi trong nhận thức và tình cảm của mọi người.
Chính là sự cổ vũ lớn lao để ông tiếp tục tận tình truyền lại niềm đam mê cho thế hệ sau. Bản thân tôi thì sẵn đã các điệu dân.
Có như thế, họ mới thấm được cái tinh thần và biết yêu những giá trị của cội nguồn. Ông tin tưởng rằng thế hệ trẻ không hề thờ ơ với văn hóa truyền thống.
Cái cốt yếu là họ chưa tìm được nơi để nuôi dưỡng ước mơ, chưa tìm được người để nâng bước giúp họ.
Và ông đứng ra thực hiện điều đó, trở thành người hướng dẫn, dìu dắt, truyền tình yêu, đam mê.
Và tạo ra môi trường, không gian giao lưu học tập cho mọi người.
Cứ bi quan bảo các thế hệ trẻ không còn mặn mà nữa thì là sai lầm. Bây giờ tôi thì trong 3 năm là tôi trách nhiệm rồi, tôi bảo tiếp tục mở dạy cho các thế hệ trẻ. Chúng tôi phải nói là như là.
các thế hệ trẻ không hề thờ ơ với văn hóa truyền thống
Cây đàn không chỉ là niềm vui chung mà còn giúp gắn kết thêm tình bạn giữa hai ông.
Dù mỗi người một công việc, một nơi ở khác nhau, nhưng ông Liêm cho rằng chính những người bạn này sẽ cùng với ông gây dựng.
Và lan tỏa hơn nữa phong trào tại các địa phương khác để hát then đàn tính trở nên phổ biến hơn, nhộn nhịp và rộn ràng hơn trên khắp con đường ngõ xóm.
dù mỗi người một công việc một nơi ở khác nhau nhưng ông liêm cho rằng chính những người bạn này sẽ cùng với ông gây dựng và rộn ràng hơn trên khắp con đường ngõ xóm
Còn sáng tác thêm lời cho phù hợp hơn với cuộc sống hiện tại.
Mặc dù một số cháu ở thị trấn này người dân tộc nhưng mà không nói được tiếng dân tộc.
Thế vậy sẽ tôi soạn thơ bằng đặt lời cho bằng tiếng phổ thông dần dần.
Để các cái giai điệu dần dần đi vào các thế hệ trẻ, đặc biệt các em rất là nhỏ đấy.
Những đứa nhỏ là cháu ông.
Chúng được nghe ông đàn.
Hát từ khi còn đang bi bô tập nói.
Đến khi lớn hơn một chút, chúng vừa tập đọc, tập viết, vừa bắt đầu tập gảy đàn gõ phách.
Dù còn rất nhiều những va vấp ngượng nghịu, nhưng chúng đã quen dần với nhịp phách, quen dần với giai điệu tâm tình sâu lắng.
Đó là những thứ nuôi dưỡng tâm hồn, giáo dục niềm tự hào cho những đứa trẻ từ khi còn nhỏ mà ông Liêm đang vun đắp ngay dưới chính mái nhà của mình.
Và sau nữa là cho cả cộng đồng.
Gợi nhắc về quê hương.
Chương trình Sắc màu dân tộc ngày hôm nay xin giới thiệu tới quý vị khán giả một món ăn đang dần trở thành đặc sản của vùng đất Quảng Uyên, tỉnh Cao Bằng.
Đó là món kẹo lạc.
Món quà nhỏ bé bình dị nhưng là cả một bầu trời tuổi thơ đối với nhiều người dân nơi đây.
Với riêng công đoạn nấu đường, kẹo lạc ở đây khác hơn một vài nơi.
Người dân dùng cả hai loại đường trắng và đường phên hòa trộn với nhau khi đun mới tạo được màu vàng đẹp.
Có độ giòn.
Khâu nấu đường cũng được xem là khâu quan trọng nhất.
Đường đun trên bếp lửa, trong một chiếc chảo gang lớn thì đường mới nóng đều.
Người ta dùng thêm một chút nước cốt chanh để vừa tạo hương vị thơm mát cho kẹo, vừa dùng nước chanh thay cho mạch nha để tăng sự kết dính như thông thường.
Trong quá trình đun phải giữ được ngọn lửa đều, không bị ám khói.
Nếu lửa quá to, đáy nồi bị cháy, đường sẽ có vị đắng.
Nếu chưa đủ lửa, đường.
Cô đặc sẽ dễ bị tan chảy khi nhai bị dính, khó ăn.
Đun đường cho đến khi nước đường chuyển màu vàng mật ong óng đẹp và đạt được độ giòn dẻo là được.
Thời gian nấu đường kéo dài từ 45 đến 60 phút.
Công đoạn thử đường là khó nhất.
Tại vì nếu mà thử đường mà đường nó chưa giòn thì kẹo nó lại mềm mà chóng chảy. Đấy.
Đường là phải giòn, thử là phải giòn thì kẹo nó mới ngon, mới để được lâu.
Trong khi đấy không phải là nấu đường mà dễ, nấu đường là rất khó.
Tại vì nó có bí quyết riêng.
Sau khi đun đường đạt đến độ, người ta đổ lạc vào và đảo đều tay.
Tỷ lệ pha trộn giữa lạc và đường ở mỗi nơi khác nhau.
Với riêng Quảng Uyên, dễ nhận ra là lạc nhiều hơn hẳn so với phần đường.
Bởi vậy khi đảo, người ta phải đảo liên tục và thật đều tay để đường và lạc hòa quyện với nhau.
Kẹo lạc Quảng Uyên chế biến hoàn toàn thủ công ở tất cả các công đoạn.
Từ chế biến cho tới khi đã thành thành phẩm, lăn và cắt thành miếng.
Cách đây vài chục năm, điều kiện kinh tế còn khó khăn.
Nhà nào cũng trồng lạc rồi phơi khô dự trữ làm thực phẩm.
Tết đến, nhà nào cũng nấu kẹo lạc để mời khách khi tới nhà.
Nó vừa là thứ quả quê cây nhà lá vườn, lại vừa là thứ kẹo dễ ăn.
Nhiều người ưa thích.
Cho đến nay, kinh tế không còn khó khăn như trước.
Kẹo lạc trở thành món quà, là hương vị quen thuộc để mỗi người nhớ về một thời tuổi thơ gian.
thưa quý vị và các bạn thêm mỗi điểm đến của chương trình là thêm một khám phá mới về văn hóa của các vùng miền và dân tộc trên khắp cả nước
Thưa quý vị và các bạn, thêm mỗi điểm đến của chương trình là thêm một khám phá mới về văn hóa của các vùng miền và dân tộc trên khắp cả nước.
Chúng tôi luôn mong muốn sẽ giới thiệu đến quý vị khán giả nhiều điều thú vị qua mỗi chương trình.
Mọi ý kiến đóng góp xin quý khán giả gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại 0243 266 9508.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.